Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trong thời gian gần đây, các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc, quyết liệt các chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là các chỉ đạo kịp thời về việc tạm dừng hoạt động kinh doanh tại các tụ điểm vui chơi sinh hoạt đông người ở các địa phương.
Tỉnh Phú Yên quyết định đầu tư gần 14 tỷ đồng phục vụ việc mua sắm trang thiết bị cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngoài ra, địa phương này cũng yêu cầu không tập trung đông người trong việc tổ chức lễ cưới, tiệc cưới, hạn chế đến các khu vui chơi giải trí và thăm nuôi bệnh.
Tại Đà Nẵng, các hoạt động kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, trò chơi điện tử đã được tạm đình chỉ từ ngày 15 tháng 3 cho đến khi có văn bản hủy bỏ quyết định này.
Tại Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu các cấp, các ngành liên tục quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc, chủ động, quyết liệt ứng phó trong mọi tình huống, thực hiện phương châm 4 tại chỗ, đồng thời chỉ đạo tạm dừng các hoạt động tham quan vui chơi giải trí, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thi đấu thể dục thể thao.